Cục Hàng không Việt Nam vừa cấp phiếu nhân nhượng cho phép công ty cổ phần hàng không Vietjet Air.
Tạm thời tăng biên độ khoảng thời gian áp dụng từ 28 ngày lên 56 ngày.
Và bảo đảm người lái tàu bay không vượt quá 200 giờ bay.
Theo đó, điều kiện nhân nhượng này chỉ áp dụng đối với những người lái tàu bay.
Bảo đảm không vượt quá 110 giờ bay trong 28 ngày trước đó và phải đáp ứng các điều kiện.
Trong 12 tháng liên tục vừa qua không bị dừng bay vì lý do sức khỏe.
Trong 12 tháng liên tiếp không vi phạm an toàn đến mức phải dừng bay.
Hoặc áp dụng chế tài theo đánh giá rủi ro an toàn tương đương của Vietjet.
Việc Cục Hàng không Việt Nam ban hành nhân nhượng đối với Vietjet là hoạt động thực tiễn.
Áp dụng cho tất cả các hãng hàng không Việt Nam, đồng thời Cục Hàng không Việt Nam.
Đã triển khai đội ngũ giám sát viên an toàn, thực hiện giám sát chặt chẽ.
Và liên tục toàn bộ hoạt động khai thác bay của Vietjet.
Và sẽ chấm dứt thời hạn hiệu lực của nhân nhượng trong tháng 6 năm 2020.